Nằm trong khuôn khổ lễ hội thống nhất non sông, nhân kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị, mùng 1 tháng 5 năm 1972, mùng 1 tháng 5.
Năm 2017, 45 năm sự kiện thành cổ bi tráng.
Tối nay, ngày 30 tháng 4, tại khuôn viên di tích quốc gia đặc biệt Hiền Lương Bến Hải, tỉnh Quảng Trị.
Báo Nhân dân phối hợp Thông tấn xã Việt Nam và tỉnh Quảng Trị tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt Quảng Trị, ký ức những dòng sông.
Chương trình là câu chuyện về quá khứ gắn liền hai con sông lịch sử, sông Bến Hải và sông Thạch Hãn, nỗi đau chia cắt hai bờ Nam Bắc, ký ức những bến đò và ý nghĩa hòa hợp dân tộc trong ngày hội non sông.
Chương trình cũng là nén tâm nhang tri ân những người con anh dũng đã ngã xuống vì sự nghiệp giải phóng đất nước trên mảnh đất Quảng Trị.